Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cũng vừa ra công văn khẩn đề nghị điều tra làm rõ vụ việc gian lận kết quả xét nghiệm tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao Giám đốc Sở Y tế chỉ đạo kiểm tra thông tin được phản ánh về việc phát hiện hành vi gian lận kết quả xét nghiệm.
Cắt xén vật tư y tế trong xét nghiệm HIV và viêm gan B, C của nhân viên bệnh viện này, kiểm điểm xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định của pháp luật.
Báo cáo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 15 tháng 12 năm 2019, thông tin trả lời báo chí theo quy định.